Ngày 12 tháng 10, đoàn cán bộ giảng viên học viên lớp quan chức quốc phòng quốc tế khóa 5 đang đào tạo và học tập tại Học viện Quốc phòng do Trung tướng Nguyễn Ngọc Tương, Phó Chính ủy Học viện Quốc phòng làm trưởng đoàn, cùng các học viên đến từ 16 quốc gia trên thế giới đã đến dâng hoa, dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Tại đây, các học viên dâng nén hương thơm và bày tỏ lòng kính trọng sâu sắc đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại của nhân dân Việt Nam, người đã cống hiến, hy sinh trọn đời mình cho sự nghiệp giải phóng dân tộc của nhân dân Việt Nam, đấu tranh vì hòa bình, tiến bộ trên toàn thế giới, người đã được UNESCO tôn vinh là anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Cũng trong dịp này, cán bộ, giảng viên, học viên quốc tế khóa 5 đã tham quan quê nội, quê ngoại của Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Kim Liên.
Huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.